Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của các hình thế gây mưa nên khu vực Đông Bắc Bộ từ chiều tối nay đến 3 ngày sau sẽ trải qua một đợt mưa rông diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa rất to và rông. Tuy nhiên mưa tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối và đêm.
Thời tiết trong ngày vẫn có những khoảng thời gian gián đoạn, mưa và có nắng đan xen.
Do đó nhiệt độ trong 3 ngày tới sẽ giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, mưa cũng xảy ra diện rộng trong những ngày tới.
Người dân đề phòng mưa rông kèm theo các hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng của con người, sản xuất nông nghiệp, làm gãy đổ cây cối.
Hư hại nhà cửa, các công trình giao thông, cơ sở hạ tầng.
Ngoài ra, mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp và sạt lở vùng đồi núi.
Tại các tỉnh Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do giải mưa rông dịch chuyển lên phía Bắc.
Nên thời đoạn từ 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo sẽ là ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Riêng khu vực Thanh Hóa và Nghệ An, mưa có thể xảy ra với lượng khá vào đêm và sáng sớm.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông xảy ra rải rác vào chiều tối.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận có lượng mưa lớn hơn do tác động của gió mùa Tây Nam.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây sẽ phổ biến từ 30 đến 33 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa rông nhiều nơi vào thời điểm chiều và tối.
Cục bộ có mưa to và có thể xuất hiện mưa rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến dưới ngưỡng 30 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Thậm chí là mưa còn xảy ra sớm hơn so với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Thời gian mưa lớn tập trung vào chiều tối.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn rông.
Do có mưa nên nền nhiệt độ ở mức thấp, phổ biến từ 29 đến 32 độ vào thời điểm trưa chiều.